Đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài, tỉnh Phú Yên đến năm 2030.
Khu du lịch quốc gia Vịnh Xuân Đài thuộc địa bàn thị xã Sông Cầu và huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Quan điểm phát triển khu du lịch là dựa vào lợi thế căn bản mặt nước vịnh, giá trị cảnh quan của gành đá đĩa để hình thành các sản phẩm đặc thù, tạo thương hiệu riêng cho Vịnh Xuân Đài.
Khu du lịch Vịnh Xuân Đài sẽ phát triển các sản phẩm chủ đạo như là du lịch nghỉ dưỡng.
Du lịch tham quan trên vịnh, du lịch thể thao, vui chơi giải trí, du lịch sinh thái, du lịch văn hóa lịch sử.
Ngoài ra còn có các sản phẩm bổ trợ gắn với làng nghề truyền thống và sự kiện văn hóa lễ hội địa phương.
Sáng nay, tàu khu trục của lực lượng Hải quân Singapore đã chính thức cập cảng Tiên Sa Đà Nẵng.
Bắt đầu chuyến thăm xã giao thành phố Đà Nẵng trong 4 ngày, từ ngày 26 đến ngày
29 tháng 4. Lễ đón.
Chính thức được tổ chức tại cầu cảng Tiên Sa với sự tham dự của đại diện lãnh đạo các cơ quan như Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng cùng một số cơ quan chức năng liên quan.
Về phía Singapore có tùy viên quốc phòng Singapore tại Việt Nam, trợ lý tùy viên quốc phòng Singapore tại Việt Nam.
Trong 4 ngày lưu lại tại thành phố Đà Nẵng, các sĩ quan và thủy thủ tàu hải quân Singapore sẽ có các hoạt động.
Như chào xã giao lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Giao lưu văn hóa, thể thao giữa Hải quân vùng 3 và thủy thủ tàu Singapore.
Chương trình tham quan các danh lam thắng cảnh dành cho sĩ quan và thủy thủ đoàn trong chuyến thăm tại Đà Nẵng.
Dịp này, đoàn thủy thủ tàu Hải quân Singapore và lực lượng Hải quân Việt Nam cũng tiến hành luyện tập trung.
Về công tác tìm kiếm cứu nạn trên biển, huấn luyện sử dụng tín hiệu cờ quốc tế, ánh đèn, thông tin vô tuyến.
Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và tiến tới kỷ niệm 50 năm nhà tình báo lỗi lạc.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc hy sinh. Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy Văn hóa Dân tộc.
Phối hợp với thân nhân gia đình và đồng đội đã tổ chức hội thảo khoa học.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc, người cộng sản kiên trung, mẫu mực.
Nhà tổ chức chỉ huy và hoạt động tình báo xuất sắc.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc Hoàng Minh Đạo là một nhân vật đặc biệt và một nhân cách đặc biệt.
Ông là người đặt nền móng cho sự ra đời của ngành tình báo quốc phòng.
Đồng thời cũng là người chỉ huy đầu tiên của ngành tình báo quân sự Việt Nam.
Với những đóng góp của mình, ông vinh dự là người duy nhất trong số các anh hùng liệt sĩ.
Được tặng huân chương Hồ Chí Minh cao quý.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc cùng những đồng chí đồng đội của ông.
Đã từng tham dự vào khá nhiều sự kiện.
Quan trọng ở những thời điểm bước ngoặt của lịch sử nước nhà.
Vì thế những hồi ức của các đồng đội với sự dày công sưu tầm của tiến sĩ Đào Thị Minh Vân.
Con gái đầu lòng của ông là nguồn tư liệu quý giá tin cậy.
Làm sống lại cuộc đời và sự nghiệp của người anh hùng đã trở thành huyền thoại.
Đồng thời cũng là những tư liệu tham khảo có giá trị.
Giúp cho chúng ta hiểu thêm quá trình ra đời và phát triển của ngành tình báo quân sự nói riêng.
và lịch sử cận hiện đại nước nhà nói chung.
Sáng nay, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Đã tổ chức triển lãm Thư nhật ký thời chiến.
Gần 200 tài liệu, hình ảnh, hiện vật tiêu biểu đã được trưng bày tại triển lãm.
Triển lãm chuyên đề Thư Nhật ký thời chiến giới thiệu gần 200 tài liệu, hình ảnh, hiện vật.
Về thư, nhật ký tiêu biểu viết trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược.
Nhằm giúp công chúng hiểu rõ hơn những tâm tư tình cảm, tình yêu quê hương đất nước của người chiến sĩ.
Tinh thần lạc quan cách mạng, niềm tin chiến thắng, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, gian khổ.
Hy sinh giành độc lập tự do cho Tổ quốc.
Triển lãm gồm hai phần, thư thời chiến và nhật ký thời chiến.
Tại triển lãm, người xem có thể bắt gặp những trang nhật ký nổi tiếng của các liệt sĩ đã được in.
Lại thành sách như Đặng Thùy Trâm, Nguyễn Văn Thạc, Đỗ Đình Sô và rất nhiều trang thư.
Nhật ký của những liệt sĩ khác là tài liệu quý báu.
Những trang viết đỏ lửa thể hiện tinh thần.
Ý chí cách mạng và tình yêu chan chứa của người chiến sĩ với người thân.
Sáng nay tại Hà Nội, Quân chủng Phòng không Không quân phối hợp với báo Quân đội Nhân.
Dân đã tổ chức tọa đàm với chủ đề Chiến sĩ mới với môi trường quân ngũ.
Tại buổi tọa đàm, ban tổ chức đã nhận hơn 20 bài tham luận tọa đàm của đại biểu cơ quan tổng.
Cục Chính trị, Bộ Tổng Tham mưu.
Các nhà quản lý, nhà khoa học, cán bộ, chiến sĩ và đại diện cấp ủy, chính quyền địa phương chủ yếu tập.
Trung trao đổi, phân tích một số nội dung liên quan đến thực tế công tác quản lý tư tưởng chiến sĩ mới.
Đi sâu làm rõ kết quả tiến hành công tác tư tưởng đối với chiến sĩ mới tại sư đoàn 361 những năm.
Qua trong quản lý tư tưởng chiến sĩ mới, ảnh hưởng của việc đổi mới công tác tuyển chọn, bàn giao quân.
Hiện nay, đồng thời khẳng định vai trò ý nghĩa quan trọng của công tác quản lý tư tưởng bộ đội.
Đặc biệt là đối tượng chiến sĩ mới, phổ biến nhân rộng kinh nghiệm trong nắm, quản lý và dự báo.
Tình hình tư tưởng, đồng thời chỉ rõ những khó khăn vướng mắc trong thực hiện công tác này ở đơn vị.
Cơ sở, góp phần nâng cao chất lượng công tác tư tưởng trong quản lý chiến sĩ mới, xác định được những.
Giải pháp, cách làm hay công tác quản lý tư tưởng chiến sĩ mới trong tình hình hiện nay.
Nhân kỷ niệm 132 năm Ngày Quốc tế Lao động và phát động tháng công.
Nhân năm 2018, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội phối hợp với Sở Y tế Hà Nội, Ban Quản lý Khu Công nghiệp.
Và Chế xuất Hà Nội đã tổ chức tư vấn và khám sức khỏe miễn phí cho công nhân lao động tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Đây là một hoạt động thường niên của Liên đoàn Lao động và Sở Y tế thành phố Hà Nội. Hơn 200 công nhân tại.
Khu công nghiệp Bắc Thăng Long đã được khám và tư vấn sức khỏe, truyền thông chăm sóc sức khỏe.
Sinh sản và phát thuốc miễn phí.
Năm nay thì chúng tôi tổ chức khám 6 chuyên khoa cho công nhân lao động, bao gồm là khám nội, đo huyết áp.
Rồi là tim mạch và các chuyên khoa như là tai mũi họng, mắt, rồi là một số chuyên khoa khác.
Những bệnh bác sĩ đến từ các bệnh viện lớn như là bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn, bệnh viện Thanh Nhàn.
Bệnh viện Việt Nam Cuba, Bệnh viện Mắt Hà Nội, đây là những cơ sở y tế, bệnh viện.
Có những cái bác sĩ đầu ngành về những chuyên khoa mà nội dung khám bệnh đã Liên đoàn Lao động Hà Nội đã thống nhất.
Với ngành y tế để mà khám phục vụ cho công nhân lao động.
Hà Nội hiện có khoảng 140.000 công nhân lao động làm việc ở các khu công nghiệp, chế xuất.
Chất lượng nguồn nhân lực quyết định sự phát triển của doanh nghiệp.
Vì vậy, sự quan tâm đến nguồn lực lao động từ việc tư vấn, chăm sóc để giúp phòng bệnh.
Và chữa bệnh cho công nhân lao động của các cấp công đoàn Hà Nội.
Và Sở Y tế Hà Nội là việc làm thiết thực và ý nghĩa.
Đợt khám thứ hai sẽ được tổ chức vào ngày 19 tháng 5 tại khu công nghiệp Phú Nghĩa, Hà Nội.
Với việc tăng đột biến lượng thí sinh thi vào đầu cấp vào lớp 10 năm học 2016.
Dẫn đến sự quá tải của các trường công lập, thì việc phát triển hệ thống các trường trung học.
Phổ thông tư thục sẽ trở thành xu hướng tất yếu trong định hướng giáo dục của nước ta.
Đây cũng là nguyện vọng mà nhiều học sinh, phụ huynh và giáo viên.

Trường Trung học phổ thông Phương Nam là một trong những trường trung học phổ thông dân lập tại Hà Nội.
Đã có 20 năm hình thành và phát triển, được nhiều phụ huynh và học sinh tin tưởng.
Bên cạnh những trường công lập, trường điểm yêu cầu đầu vào cao hay thậm chí nhiều trường tư thục.
Với chi phí học phí cao thì cũng có những trường được nhiều phụ huynh và học sinh đánh giá.
Là môi trường giáo dục khá tốt và có mức học phí phù hợp với đa phần người dân.
Em tìm hiểu ngôi trường qua các bạn học sinh khóa trước, các anh chị khóa trước.
Và em nhận thấy là môi trường Trung học phổ thông Phương Nam rất là tốt.
Các thầy cô rất là ân cần và em rất muốn học ở trong trường Trung học phổ thông An Nam.
Môi trường nào cho con em mình học phù hợp và nó tốt thì mình sẽ lựa chọn.
Một số trường công thì tôi nghĩ nó rất là đông và nó quá tải.
Tất nhiên là mô hình trường dân lập bây giờ thì tôi nghĩ là.
Cũng là rất là tốt.
Phát triển hệ thống trường trung học phổ thông tư thục là một trong những giải pháp.
Giảm áp lực quá tải học sinh thi vào các trường công lập.
Tạo điều kiện cho các em có cơ hội được học tập.
Chất lượng giáo dục tại các trường tư thục cũng ngày một được khẳng định hơn về chất lượng.
Thường thì nó sẽ là những cái tiết học ngoại khóa ở dưới sân trường.
Cô sẽ định hướng cho mình về những cái ngành nghề hay là những cái gì phù hợp với mình.
Được sự quan tâm của bộ, của ngành giáo dục của thành phố.
Thì phải nói rằng cái hệ.
Hệ thống của trường trung học phổ thông hiện nay rất là tốt.
Đặc biệt các trường dân lập.
Cái điểm mà tôi thấy rất có ưu điểm đặc biệt đó là.
Trường trung học phổ thông không bị áp lực như các trường công lập là phải thi điểm chuẩn.
Mà chúng tôi sau khi các em thi điểm chuẩn.
Thì chúng tôi sẵn sàng được đón tiếp theo cái tinh thần chung của bộ và ngành cho phép.
Chất lượng thì không kém gì các trường công lập.
Trường tôi cũng có được sở cũng tạo điều kiện.
Thi học sinh giỏi, thi giáo viên dạy giỏi.
Trong nhiều năm trở lại đây.
Hệ thống trường trung học phổ thông tư thục được khuyến khích phát triển mạnh.
Thậm chí nhiều trường tư thục trên địa bàn thủ đô trở thành ước mơ của nhiều phụ huynh và học sinh.
Các trường tư thục đã làm tốt vai trò của mình trong công tác góp phần nâng cao chất lượng.
Giảm tải giáo dục tại hệ thống trường công.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Liên quan đến cuộc gặp thượng đỉnh liên triều sẽ diễn ra vào ngày mai.
Ngày 27 tháng 4, Phủ Tổng thống Hàn Quốc vừa công bố lịch trình tổng quát và thành phần phái đoàn Triều Tiên dự cuộc gặp này.
Đây sẽ là cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên được tổ chức tại Hàn Quốc.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Chánh văn phòng phủ Tổng thống Hàn Quốc Im Jong Seok cho biết.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un sẽ chính thức bắt đầu cuộc gặp tại làng đình chiến Panmunjom.
Vào lúc 8 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam ngày 27 tháng.
Trước đó một giờ, nhà lãnh đạo Kim Jong Un sẽ bước qua đường phân định ranh giới quân sự giữa hai miền.
Qua đó trở thành nhà lãnh đạo Triều Tiên đầu tiên đặt chân lên lãnh thổ Hàn Quốc kể từ sau chiến tranh Triều Tiên năm 19.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in sẽ đích thân đón nhà lãnh đạo Triều Tiên tại đường phân định ranh giới này.
Tại làng Panmunjom, nhà lãnh đạo Kim Jong Un sẽ duyệt đội quân danh dự trước khi cùng Tổng thống Moon Jae-in bước vào nhà hòa bình để bắt đầu cuộc gặp.
Theo kế hoạch, hai nhà lãnh đạo sẽ trồng cây tại đường phân định ranh giới quân sự liên triều trước khi bắt đầu cuộc họp buổi chiều.
Dự kiến phái đoàn Triều Tiên dự cuộc gặp sẽ gồm 9 quan chức cấp cao, trong đó có Chủ tịch Đoàn Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên.
Tức Quốc hội Kim Jong Nam, cùng em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Yo Jong.
Chương trình nghị sự giữa hai nhà lãnh đạo sẽ tập trung vào ba chủ đề chính, gồm phi hạt nhân hóa, thiết lập hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên và cải thiện quan hệ liên triều.
Dự kiến hai nhà lãnh đạo sẽ ra một tuyên bố chung và ký một thỏa thuận.
Theo phủ Tổng thống Hàn Quốc, thỏa thuận này có thể được gọi là tuyên bố Panmunjom.
Các bộ trưởng quốc phòng của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải vừa ra thông cáo chung sau hội nghị được tổ chức tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Thông cáo cho biết các bên đã đạt nhất trí về các nhiệm vụ ưu tiên, bao gồm chống khủng bố, cực đoan và ly khai, tăng cường an ninh hòa bình và ổn định trong khu vực.
Trong cuộc họp, lãnh đạo Bộ Quốc phòng các nước SCO đã trao đổi quan điểm về tình hình an ninh quốc tế và khu vực.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác thiết thực giữa các nước thành viên trong các lĩnh vực an ninh và quốc phòng, cũng như các lĩnh vực khác cùng quan tâm.
Các bộ trưởng quốc phòng đã chỉ ra rằng hòa bình và phát triển là vấn đề cốt lõi hiện nay.
Do đó, các bên nhất trí về các nhiệm vụ ưu tiên của SCO bao gồm chống khủng bố, cực đoan và ly khai, tăng cường an ninh, hòa bình và ổn định trong khu vực.
Thông cáo nêu rõ, cần thúc đẩy tư duy mới về một nền an ninh chung, toàn diện, hợp tác và ổn định để củng cố hợp tác quốc phòng và an ninh trong tổ chức.
Các thành viên SCO cũng cần cam kết tạo ra môi trường an ninh lý tưởng cho hoạt động kết nối các chiến lược phát triển của các nước thành viên.
Tạo điều kiện cho những nỗ lực xây dựng một cộng đồng chung tương lai vì loài người và một thế giới công bằng, ổn định và đa cực.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Jim Mattis vừa có cuộc họp với tân cố vấn an ninh quốc gia của Nhà Trắng John Bolton.
Cuộc họp được tổ chức nhằm tăng cường khả năng liên lạc, phối hợp giữa các bộ và giới chức cấp cao của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trong thông báo, Lầu Năm Góc cho biết hai vị quan chức đã nhất trí sẽ có các cuộc tiếp xúc thường xuyên hơn.
Và có thể mời cả giám đốc cơ quan tình báo trung ương CIA Mike Pompeo, người được Tổng thống Donald Trump lựa chọn vào vị trí ngoại trưởng, cùng tham gia.
Cuộc gặp giữa Bộ trưởng Mattis và quan chức an ninh hàng đầu của Nhà Trắng diễn ra trong bối cảnh.
Truyền thông Mỹ liên tục đưa tin về việc Bộ trưởng Mattis đang đứng trước nguy cơ bị cô lập.
Hãng tin Pháp AFP cho biết, sau vụ tấn công tình nghi sử dụng vũ khí hóa học tại thị trấn Duma của Syri hồi đầu tháng này.
Chính Bộ trưởng Mattis là người đã thuyết phục thành công Tổng thống Trump hạn chế các hành động quân sự.
Quy mô lớn tại quốc gia Trung Đông này, trong khi ông Bolton lại mong muốn điều ngược lại.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ đưa tin, Bộ Tư pháp của nước này đã mở cuộc điều tra đối với tập đoàn công nghệ Hoa Vĩ của Trung Quốc.
Đây là công ty về công nghệ thứ hai của Trung Quốc sau công ty ZTE gặp rắc rối liên quan đến các lệnh trừng phạt của Mỹ nhằm vào Iran.
Theo Nhật báo Phố Wall, cuộc điều tra được bắt đầu sau khi Bộ Tài chính và Bộ Thương mại Mỹ chuyển trát công văn.
Yêu cầu hầu tòa tới công ty Hoa Vĩ, đồng thời không tiết lộ chi tiết nội dung cuộc điều tra.
Trong khi đó, tờ New York Times đưa tin Hoa Vĩ nhận được công văn yêu cầu ra hầu tòa của hai bộ trên.
Về những cáo buộc vi phạm các biện pháp trừng phạt của Mỹ nhằm vào Iran và Triều Tiên.
Hiện phía công ty Hoa Vĩ chưa đưa ra bình luận nào về thông tin mà giới truyền thông Mỹ đưa ra.
Song người phát ngôn công ty khẳng định tuân thủ mọi luật lệ và quy định, bao gồm cả trong vấn đề kiểm soát xuất khẩu.
Giới chức tư pháp Mỹ cũng chưa lên tiếng xác nhận về vụ điều tra.